Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Trần Minh Phương, Nguyễn Đăng Khoa cùng chú thành phố Vĩnh Long và Huỳnh Trọng Nghĩa chú huyện Long Hồ.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào lúc giờ ngày tám tháng mười một, Khoa điều khiển xe máy chở Phương chạy quanh địa bàn thành phố Vĩnh Long.
Để tìm tài sản lấy trộm. Phát hiện tại nhà bà Trương Thị Ngọc Sương ở phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Có nhiều xe máy đang đậu bên trong sân nhà nên Phương về phòng trọ lấy kìm để cắt ổ khóa.
Và rủ Nghĩa ở chung nhà trọ cùng quay lại lấy trộm được hai xe máy rồi nhanh chóng mang xe về nhà cất giấu.
Qua làm việc với cơ quan công an, Phương, Khoa và Nghĩa đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.